Tin quốc tế, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA mới đây cho biết cơ quan này đã được phép tiếp cận các khu vực của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia ở Ukraine và không phát hiện chất nổ ở đây.
Trong thông báo, IAEA nêu rõ các chuyên gia của IAEA không tìm thấy mìn hoặc chất nổ trên nóc các tòa nhà chứa lò phản ứng thuộc tổ máy số 3 và tổ máy số 4, cũng như các phòng đặt tua bin sau khi được phép tiếp cận vào chiều ngày 3 tháng 8.
Tổng Giám đốc IAEA Rafael Grossi đã bày tỏ hoan nghênh thông tin trên. Trước đó vào hôm 7 tháng 7, ông Grossi thông báo IAEA đang đạt tiến bộ trong việc thanh sát một số khu vực của nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia sau khi các cáo buộc nơi này bị đặt mìn. Ông khẳng định không nhìn thấy bất kỳ dấu hiệu nào của chất nổ.